Bộ Công Thương vừa ban hành dự thảo quyết định của Thủ tướng về chương trình thí điểm xác định giá mua bán điện mặt trời để hướng đến giá cạnh tranh, giảm giá mua điện từ trong giai đoạn chuyển tiếp từ cơ chế giá mua điện cố định sang đấu thầu.
Thủ tướng đã ban hành quyết định 11, quyết định 13 về cơ chế khuyến khích phát triển các dự án điện mặt trời tại Việt Nam, trong đó ban hành giá mua điện cố định cho các dự án điện mặt trời theo cơ chế FIT.
Cơ chế này cho phép nhà đầu tư được hưởng giá FIT trong vòng 20 năm nếu nhà máy điện đạt được ngày vận hành thương mại trong thời gian áp dụng giá FIT theo quy định.
Tính đến hết tháng 8 vừa qua, đã có 92 dự án điện mặt trời đưa vào vận hành với tổng công suất 6.165 MWp.
Bộ Công Thương đánh giá, cơ chế hỗ trợ giá cố định quy định tại quyết định 11 và quyết định 13 đã tạo động lực phát triển tốt thị trường công nghệ mới về năng lượng mặt trời ở Việt Nam.